Khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06 HK sinh ngày 19 tháng 4 số 006055 dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn thu tiền học phí 14 triệu đồng của học sinh khai. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh Bắc Kạn đã xác lập chuyên án để đấu tranh với các hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động đào tạo, sát hạch lái xe ô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Qua kết quả điều tra, xác minh, có đủ căn cứ để xác định ông Hoàng Văn Linh là giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn đã chỉ đạo việc thu tiền học phí vượt quá quy định của 100 học viên lớp đào tạo sát hạch lái xe ô tô hạng B2 khóa K46.
Thời gian đào tạo từ ngày 26 tháng 4 năm 2022 đến ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Văn Linh và Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty, đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Trần Quốc Vũ trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Theo điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng internet nên Vũ đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Vũ lên mạng xã hội liên hệ với một đối tượng có tên Nhi Sinh, không rõ nhân thân lai lịch.
Thủ đoạn của Vũ là sau khi lừa thành công sẽ hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản của Nhi Sinh.
Vũ thỏa thuận trả tiền công cho người có tên là Nhi Sinh 10% số tiền chiếm đoạt được.
Sau đó Vũ lên mạng tải hình ảnh các đồ nội thất, đồ gia dụng rồi mua các tài khoản Facebook ảo để đăng bài bán những vật dụng này lên các hội nhóm.
Sau khi có người nhắn tin hỏi mua, Vũ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc đến các số tài khoản do Nhi Sinh cung cấp.
Nhận được tiền, Vũ liền chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền sử dụng vào việc đánh bạc trên mạng.
Do thua cờ bạc trên mạng và nợ nần thì tôi có nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên không gian mạng.
Vào đầu tháng 1 2023 thì có tạo một tài khoản Facebook và tôi đăng bài thanh lý đồ gia dụng trên các hội nhóm game bài.
Và tìm người mua để đặt cọc.
Mà sau khi nhận cọc thì nó đã chặn các Facebook.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Vũ đã lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngoài công tác tuần tra, vũ trang khép kín địa bàn trong dịp cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tp Hồ Chí Minh còn phối hợp với công an các quận huyện.
Có địa giới hành chính giáp danh với các tỉnh lân cận, tăng cường kiểm tra hành chính các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để kịp thời xử lý vi phạm về luật cư trú cũng như truy quét tội phạm lợi dụng địa bàn này để lẩn trốn.
Giờ đêm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an huyện Hóc Môn, công an xã Đông Thạnh.
Được phổ biến nghiệp vụ, chia ra nhiều tổ công tác để tiến hành kiểm tra các nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn.
Trên địa bàn xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn.
Đây là địa bàn giáp ranh tương đối phức tạp về an ninh trật tự khi có tới hơn 71.000 người cư trú.
Với hàng trăm nhà trọ, khu lưu trú công nhân, lao động tự do sinh sống.
Đối tượng cũng là thường lợi dụng để ẩn náu, nhất là các đối tượng vi phạm pháp luật, đối tượng truy nã truy tìm.
Do đó xác định cái tính chất phức tạp ở các địa bàn này.
Thì phòng PC06 đã chủ động đề xuất có cái kế hoạch phối hợp với lại công an huyện để tổ chức kiểm tra.
Nhằm chủ động tấn công trấn áp tội phạm cũng như là đảm bảo an ninh trật tự trên cái địa bàn xã Đông Thạnh.
Cũng như là địa bàn Hóc Môn trong cái thời gian trước Tết.
Giờ 30 phút tại nhà trọ Bình Tú, ấp 5, xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội gõ cửa 90 phòng trọ.
Để tiến hành kiểm tra hành chính.
Theo quy định. Trong quá trình kiểm tra, cảnh sát cũng sẽ tuyên truyền hướng dẫn vận động người dân.
Chấp hành các quy định pháp luật về cư trú và thực hiện nghĩa vụ công dân về làm căn cước công dân.
Định danh điện tử phục vụ nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Mặc dù đã khuya, song nhân dân thấy các anh công an làm nhiệm vụ với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh trật tự.
Vì bình yên hạnh phúc của nhân dân nên tất cả đều đồng tình ủng hộ.
Nghe tin chủ phòng trọ kêu là mọi người mở cửa để công an kiểm tra.
Em cũng nghĩ là có.
Trộm hay gì đó nên là khẩn trương mở cửa ra liền.
Việc mấy anh công an đi kiểm tra như vậy là góp phần bảo vệ an ninh trật tự cho người dân.
Dạ, em rất là đồng tình ủng hộ.
Việc thường xuyên kiểm tra lưu trú nhằm mục đích phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật về cư trú.
Cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác, đồng thời thông qua đợt kiểm tra.
Sẽ đánh giá công tác quản lý cư trú của công an cấp xã, công tác thu thập, cập nhật.
Chỉnh sửa dữ liệu dân cư, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống.
Đặc biệt là đánh giá lại công tác quản lý đối tượng, quản lý người nước ngoài cư trú trên địa bàn.
Người dân thì rất đồng tình cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian qua.
Trong thời gian qua thì lần thực hiện đề 06 thì bà con chúng ta hỗ trợ rất nhiều.
Cũng như việc là chủ động để mà cấp đổi căn cước công dân theo luật cũng như là cái định danh mức độ 2.
Và việc kiểm tra này, cái thứ hai nữa là.
Chủ động trong công tác kiểm tra hành chính của công an ấy, thì bà con chúng ta rất là phấn khởi.
Không giờ sáng, tổ công tác tiếp tục kiểm tra các nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn xã Đông Thạnh.
Ngoài kiểm tra, lực lượng công an sẽ tuyên truyền vận động quản lý chủ cơ sở lưu trú.
Tích cực tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mạnh dạng phát hiện tố giác tội phạm, đặc biệt là đối tượng lợi dụng nhà nghỉ khách sạn.
Để thuê phòng sử dụng trái phép chất ma túy, những đối tượng có biểu hiện vi phạm pháp luật. Trong.
đặc biệt lực lượng cảnh sát quản lý hành chính sẽ tuyên truyền đến người dân nâng cao nhận thức
Vị địa phương để mà chúng tôi để mà.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính sẽ tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Về việc đốt pháo nổ, tàn trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, nhiều nguy hiểm và.
Từ đó vận động người thân thu gom giao nộp cho lực lượng công an.
Để ngăn ngừa những sự cố đáng tiếc xảy ra, để nhân dân đón Tết sum vầy, bình an.
Sở Giao thông Vận tải tp Cần Thơ khẳng định đơn vị này không cấp phép cho doanh nghiệp vận tải Thành Bưởi hoạt động lại.
Thông tin trên được đưa ra khi ngày 18 tháng 1, nhiều hành khách từ bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ.
Đi thành phố Hồ Chí Minh cho biết là nhà xe Thành Bưởi hoạt động trở lại kèm.
Đặt vé, trong khi đây là doanh nghiệp đang bị tạm dừng hoạt động.
Trước đó, trong các ngày 9 và 15 tháng 1, fanpage Facebook Xe khách Thành Bưởi.
Đăng thông tin tuyến xe khách Cần Thơ Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại sẽ bắt đầu hoạt động.
Từ 11 h ngày 18 tháng 1 năm 2024 và tổng đài đặt vé sẽ hoạt động từ 11 h ngày 16 tháng 1.
Bên cạnh đó, fanpage này còn cho biết tuyến Cần Thơ Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chạy suốt tuyến.
Rút ngắn thời gian chỉ còn 2 giờ 30 phút với giá vé là 165.000 đồng một hành khách.
Những thông tin lan truyền trên mạng như trên là không đúng theo quy định.
Của pháp luật, gây ảnh hưởng đến dư luận xã hội.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ cho biết đơn vị đã có văn bản.
Gửi các cơ quan chức năng để phối hợp xử lý.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an từ ngày 11 tháng 1 năm 2024.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông cả nước, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã đồng loạt tổ chức ra quân thực hiện kế hoạch cao điểm.
Tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống tội phạm.
Trên tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân.
Ghi nhận của phóng viên INTV sau một tuần thực hiện kế hoạch này.
Chốt kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông Ninh Hòa thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Trên quốc lộ 1A. Chiếc xe này vượt quá tải trọng cho phép hơn 21.
Còn chiếc xe này vượt quá tốc độ 71 trên 60 km một giờ khi di chuyển.
Trong khu vực đông dân cư có giải phân cách giữa.
Sau khoảng hơn 1 giờ.
Đồng hồ làm nhiệm vụ, chốt kiểm tra của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Đã phát hiện và lập biên bản xử lý gần 10 trường hợp các phương tiện ô tô, xe máy vi phạm.
Qua một tuần triển khai kế hoạch cao điểm, trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Đã dừng kiểm soát hơn 1.091 phương tiện, lập biên bản hơn 236 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền ước tính hơn 600 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 67 trường hợp.
Tước phù hiệu 10 trường hợp xe tải.
Trong các lỗi hành vi vi phạm thì tập trung vào các lỗi hành vi là chạy quá tốc độ quy định.
Ghi nhận qua một tuần đầu tiên ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Trên cả ba tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức 162 tổ tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và lập biên bản vi phạm 1.056 trường hợp vi phạm.
Xử phạt hơn 2,42 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 114 trường hợp, tạm giữ gần 200 phương tiện các loại.
Cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm trên tuyến giao thông.
Từ nay đến Tết thì cái lưu lượng phương tiện giao thông tăng.
Dẫn đến là các nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông là rất là cao.
Thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Vẫn tiếp tục triển khai bám sát địa bàn, bám sát tuyến.
Tiến hành tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24, 24 trên 7.
Các tổ tiến hành tuần tra kiểm soát liên tục, không bỏ trống địa bàn.
Ngoài công tác về tiến hành tuần tra kiểm soát.
Thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa cũng đã tiến hành các công tác về tuyên truyền.
Và điều tra cơ bản để xác minh rõ các tuyến địa bàn.
Có lưu lượng phương tiện giao thông tham gia phức tạp.
Và cũng vừa qua.
Thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa cũng đã tiến hành là cho 36 chủ doanh nghiệp.
Và hơn 700 lái xe tiến hành ký cam kết không vi phạm về vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để thực hiện tốt kế hoạch cao điểm này.
Trong thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ tăng cường tối đa lực lượng, phương tiện và các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ trong ngày.
Đặc biệt, lần đầu tiên các tổ tuần tra trên dọc tuyến quốc lộ 1A.
Sẽ cập nhật nội dung kiểm tra các phương tiện trên một app của Cục Cảnh sát Giao thông.
Điều này đảm bảo cho việc kiểm tra của tất cả các đơn vị trên tuyến quốc lộ 1A.
Vừa nhanh chóng, hiệu quả, vừa không bị trùng lặp.
Tạo thuận lợi tối đa cho người tham gia giao thông.
Góp phần đảm bảo tốt an toàn giao thông, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 10 giờ sáng qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Chủ công phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang một điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên địa bàn phường Thân Hội.
Tổ công tác đã phát hiện tại khu đất chống thuộc khóm Tân Thạnh.
Phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Đội cảnh sát trật tự đã phối hợp bố trí lực lượng bắt quả tang 18 người có liên quan.
Trú tại các tỉnh Tiền Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang và Vĩnh Long.
Ngoài ra tạm giữ nhiều tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 3 con gà, 10 cặp cửa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân điện tử, 17 điện thoại di động, 5 xe mô tô và tổng số tiền 131 triệu đồng.
Lửa bốc lên nhanh tại một bãi xe ô tô trên phố Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Khiến nhiều người dân hốt hoảng. Vụ cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ này vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Ngay lập tức lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, một số xe ô tô đã bị ảnh hưởng, trong đó một xe ô tô 7 chỗ bị hư hỏng nặng.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo nhận định của một số người dân thì lửa nhiều khả năng xuất phát từ một trong số các xe ô tô được gửi tại đây.
Và nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ.
Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Khi người người nhà nhà mong chờ một mùa xuân sum họp đoàn viên cùng gia đình. Thì.
Lực lượng công an vẫn ngày đêm thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và trong khi làm nhiệm vụ, lại một đồng nghiệp nữa của chúng tôi đã hy sinh.
Đó là Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng Công an xã Tùng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, tổ công tác công an xã Tòng Sành gồm 4 đồng chí do Đại úy Bùi Văn Đức.
Phó trưởng công an xã làm tổ trưởng, tiến hành tuyên truyền, vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tại hai gia đình ông Hoàng Thông Sài và Hoàng Láo Kiếu, thôn Xéo Tòng Sành, xã Tòng Sành.
Kết quả gia đình ông Kiếu đã tự giác giao nộp một khẩu súng kíp, một nòng súng kíp. Vào khoảng 14 giờ 30 phút cùng ngày.
Tại khu vực lán sử dụng để trông coi nương rẫy của gia đình ông Sài.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một khẩu súng kíp giấu trong bụi cây gần lán.
Đại úy Bùi Văn Đức trực tiếp thu giữ khẩu súng trên, nhưng do bên trong súng có đạn gây nổ.
Làm đồng chí bị thương tại vùng bụng và ngực.
Đại úy Bùi Văn Đức được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai và Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Tuy nhiên, đã hy sinh vào hồi 21 h 50 phút cùng ngày.
Cảm thông, chia sẻ với mất mát lớn lao đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai và gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.
Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, cấp ủy, chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể huyện Bát Sát và nơi cư trú, lãnh đạo công an tỉnh, công an các đơn vị địa phương.
Và nhiều người dân, bà con thôn xóm đã đến thăm hỏi và chia buồn với gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.